Thưa quý vị, bài hát Tiến Quân Ca được nhạc sĩ Văn Cao sáng tác vào năm 1900.
Trong những ngày đất nước ta đang sụp sôi chuẩn bị cho cuộc tổng khởi nghĩa giành độc lập.
Trong lễ chào cờ tại quảng trường Ba Đình lịch sử ngày hai tháng 9 năm 1945.
Bài Tiến quân ca đã chính thức được chọn làm quốc ca của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Này là quốc ca của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là niềm tự hào, một vinh dự to lớn mà chưa một tác phẩm âm nhạc Việt Nam nào khác có được.
Đến nay Tiến Quân Ca đã 76 tuổi. 76 tuổi hay mãi mãi thì Tiến Quân Ca vẫn vạm vỡ một sức sống thanh xuân.
Như sức sống của dân tộc Việt Nam trải qua suốt hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Hơn 70 năm trôi qua, ca khúc Tiến quân ca của nhạc sĩ Văn Cao luôn thể hiện sức sống mãnh liệt.
Và ngày càng khẳng định giá trị của một tác phẩm lớn gắn liền với lịch sử dân tộc.
Luôn được vang lên trong các sự kiện trọng đại của đất nước, trở thành bài hát của cả dân tộc.
Mỗi người dân Việt Nam trên khắp mọi miền Tổ quốc và ở nước ngoài đều hát ca khúc này.
Như một biểu tượng linh thiêng về Tổ quốc Việt Nam, vang mãi như một lời hiệu triệu non sông.
Quốc ca Việt Nam là một tác phẩm âm nhạc độc đáo, nó mang được cái tính dân tộc, nó mang được cái hào khí của dân tộc.
Nhưng đồng thời nó lại là có được những cái sự sáng tạo trong cái thể loại hành khúc.
Gần như là những cái hình ảnh của quá khứ, của lịch sử được lập lại một cách trang trọng.
Một cách huy hoàng và đầy sự tự tin.
Thưa quý vị, đối với các vận động viên thể thao, được đứng trên mục vinh quang hát vang bài quốc ca.
Cùng lá cờ Tổ quốc được kéo lên trang trọng trên đấu trường quốc tế là một niềm vinh dự rất đỗi tự hào.
Với xạ thủ Hoàng Xuân Vinh của môn bắn súng, điều đó càng ý nghĩa hơn khi anh là vận động viên duy nhất.
Của thể thao Việt Nam giành.
Huy chương vàng tại một kỳ Thế vận hội, một sự kiện mà đã khiến hàng triệu con tim Việt Nam.
Thổn thức và cùng vỡ òa trong niềm vui chiến thắng.
Lần đầu tiên, quốc ca Việt Nam vang lên trang trọng, hùng hồn ở một kỳ thể thao lớn nhất hành tinh.
Chứng kiến hình ảnh này, người hâm mộ thể thao nói riêng và tất cả người dân Việt Nam.
Như vỡ òa cùng cảm xúc tự hào.

lần đầu tiên quốc ca việt nam vang lên trang trọng hùng hồn ở một kỳ thể thao lớn nhất hành tinh